Tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội tiếp tục tiến hành đợt họp thứ hai của kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 theo hình thức tập trung.
Phiên họp quan trọng này đã được nhân dân cả nước quan tâm theo dõi cũng như cho ý kiến đánh giá.
Tuần làm việc thứ hai của kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 đã kết thúc.
Với nhiều vấn đề quan trọng được đưa ra thảo luận.
Cử tri ghi nhận và đánh giá cao những ý kiến thảo luận tại Quốc hội.
Ngày càng bám sát thực tiễn đời sống, nắm bắt được nguyện vọng của nhân dân. Các đại biểu Quốc hội đến từ các địa phương hơn ai hết là những người nắm rõ được ở địa phương mình có những cái thuận lợi khó khăn gì về thiên tai.
Bệnh và phát triển kinh tế thì lồng ghép cái chương trình đó vào trong những cái phiên thảo luận của Quốc hội. Tôi thấy đây là một cái sáng kiến và phát huy được tinh thần trách nhiệm của các đại biểu Quốc hội trong kỳ họp lần này. Các bộ trưởng đều thể hiện được cái tinh thần trách nhiệm của mình trước dân, trước đất nước, trước chính phủ.
Ví dụ như Bộ trưởng Giáo dục Đào tạo Phùng Xuân Nhạ cũng đã thấy được cái khuyết điểm của ngành giáo dục đào tạo.
Đặc biệt là thấy được cái khuyết điểm của cái hội đồng biên soạn cũng như là hội đồng thẩm định sách giáo khoa.
Những cái công tác tới đây cần phải khắc phục cái hậu quả đó như thế nào.
Ví dụ những cái sai sót ở trong.
Bộ Cánh Diều tập đọc lớp 1. Bên cạnh đó, cử tri cũng bày tỏ ý kiến về dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi đã được Quốc hội thảo luận trong tuần này.
Thủ tục, trình tự để đưa người đi cai nghiện, đơn giản hóa cái bộ máy giáo dục tại cộng đồng. Cử tri gửi gắm sự tin tưởng và kỳ vọng vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và Quốc hội.
Đồng thời mong muốn Quốc hội, các đại biểu Quốc hội sẽ tiếp tục xem xét và lắng nghe.
Hoàn thiện hành lang pháp luật và tuyên truyền thay đổi nhận thức cộng đồng.